Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Ủy ban khẩn cấp của Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã quyết định ban bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu.
Đối với dịch viêm đường hô hấp do chủng virus corona mới, còn gọi là 2019 nCoV gây ra.
Đây là loại virus gây bệnh viêm phổi khởi phát từ Trung Quốc đã khiến 170 người tử vong và hơn 7.000 người nhiễm ở ít nhất 18 quốc gia trên thế giới.
Phát biểu sau cuộc họp kín, Tổng Giám đốc WHO nhấn mạnh tuyên bố trên không phải lý do để hạn chế thương mại và du lịch toàn cầu với Trung Quốc.
Ông đề cao các biện pháp ngăn chặn và kiểm soát dịch bệnh mà chính quyền Trung Quốc đang thực hiện hiện nay.
WHO từng hai lần từ chối ban bố tình trạng khẩn cấp y tế toàn cầu liên quan đến dịch virus corona.
Tuy nhiên, trước diễn biến phức tạp và lây lan nhanh chóng của dịch, nhiều chuyên gia đã kêu gọi WHO xem xét tình trạng hiện tại và đưa ra cảnh báo đại dịch toàn cầu.